Các địa phương. Đây là hội nghị thường niên lớn nhất của chính phủ để tập trung thảo luận những giải pháp.
Triển khai các nghị quyết của Đảng, Quốc hội về kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam và khoảng gần 6.
Đại biểu. Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Đến hôm nay, kết quả phát triển kinh tế xã hội năm 2017 đạt được khá toàn diện.
Tất cả chỉ tiêu mà Quốc hội đưa ra đều đạt và vượt kế hoạch.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế cần khắc phục như tái cơ cấu kinh tế.
Chuyển đổi mô hình tăng trưởng còn chậm, chất lượng và tốc độ tăng trưởng chưa bền vững.
Năng suất lao động còn thấp, việc xử lý nợ xấu còn nhiều khó khăn, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước đạt thấp.
Phát biểu của đại diện lãnh đạo một số địa phương, Tổng Bí thư vui mừng nhận thấy trong năm 2017, mặc dù phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Đất nước ta tiếp tục phát triển nhanh và khá toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực.
Đề cập đến phương hướng, nhiệm vụ năm 2018, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng.
Đây là năm bản lề trong việc thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của nhiệm kỳ này.
Do vậy, rất nhiều nhiệm vụ quan trọng đặt ra cho chính phủ và địa phương như tập trung hoàn thiện.
Thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa.
Trong việc cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao năng suất lao động.
Sức cạnh tranh của nền kinh tế, thực hiện đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục, đào tạo.
Phát triển có hiệu quả văn hóa xã hội, chăm lo cải thiện đời sống nhân dân, giữ vững độc lập.
Toàn vẹn lãnh thổ, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng thực hiện tốt những việc nêu trên sẽ giúp làm trong sạch.
Tạo sức mạnh thật sự của bộ máy và đội ngũ, củng cố và tăng cường niềm tin của nhân dân.
Tạo động lực mới, khí thế mới để chính phủ và chính quyền các địa phương lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện thành công mọi nhiệm vụ.
Chiều nay tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi tiếp thân mật ngài Sergei Alexandrovich, Phó Chủ tịch Phòng Xã hội Liên bang Nga.
Cùng đoàn đại biểu nhân dịp đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, ông Trần Thanh Mẫn cho rằng hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Phòng xã hội Liên bang Nga có nhiều điểm tương đồng.
Đây là điều kiện thuận lợi để tăng cường hợp tác giữa hai tổ chức, nhất là thúc đẩy hoạt động giao lưu nhân dân giữa hai bên.
Nhân dịp này, ông Trần Thanh Mẫn đề nghị Phòng Xã hội Liên bang Nga tiếp tục có những hoạt động ủng hộ.
Tạo điều kiện thuận lợi đối với cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Liên bang Nga.
Ngài Sergei Alexandrovich, Phó Chủ tịch Phòng Xã hội Liên bang Nga.
Chúc mừng những thành tiệu trong phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam trong thời gian qua.
Và bày tỏ mong muốn tăng cường hợp tác với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong thời gian tới.
Trước đó, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trương Thị Ngọc Ánh.
Và Phó Chủ tịch Phòng Xã hội Liên bang Nga Sergei Alexandrovich đã có buổi tọa đàm trao đổi.
Chia sẻ kinh nghiệm và bàn về nội dung hợp tác trong thời gian tới.
Nhằm tăng cường thúc đẩy quan hệ tốt đẹp giữa nhân dân hai nước Việt Nam Liên bang Nga.
Sáng nay tại Nhà hát lớn Hải Phòng, thành phố Hải Phòng đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm 50.
Năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia, ngày 28 tháng 12 năm 1967, ngày 28 tháng 12 năm 2017.
Và 39 năm ngày chiến thắng chế độ diệt chủng ở Campuchia, ngày 7 tháng 1 năm 1979, ngày 7 tháng 1 năm 2018.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã ôn lại truyền thống hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam Campuchia nói chung.
Và thành phố Hải Phòng và thành phố Sihanouk nói riêng trong đấu tranh giải phóng dân tộc.
Ngăn chặn thảm họa diệt chủng ở Campuchia cũng như trong phát triển kinh tế xã hội hiện nay.
Hải Phòng là địa phương có tổ chức Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia sớm nhất trong cả nước.
Hiện hội có 13 tri hội và có gần 1.000 hội viên, tổ chức nhiều hoạt động thiết thực.
Với vai trò nhịp cầu kết nối, làm phong phú hơn về công tác ngoại giao toàn diện, đối ngoại nhân dân.
Tăng cường tình đoàn kết, sự hợp tác, giúp đỡ hiệu quả giữa hai đất nước.
Hai thành phố kết nghĩa Hải Phòng và Sihanouk.
Hôm nay tại thành phố Cần Thơ đã diễn ra chung kết cuộc thi khởi nghiệp đồng bằng sông Cửu Long năm 2000.
Cuộc thi nhằm tìm kiếm những ý tưởng mới có tính sáng tạo, khơi gợi tinh thần khởi nghiệp.
Và quyết tâm thành lập doanh nghiệp của giới trẻ đồng bằng sông Cửu Long.
Sau 6 tháng triển khai với vòng sơ tuyển và bán kết.
Cuộc thi đã chọn ra được 10 dự án nổi bật nhất trong số 100 dự án đăng ký dự thi.
Đến từ các tỉnh, thành phố vùng đồng bằng sông Cửu Long bước vào vòng chung kết.
Cuộc thi năm nay đã thu hút sự quan tâm của các nhóm khởi nghiệp trong tất cả các lĩnh vực.
Có tiềm năng tạo ra những sản phẩm có khả năng thương mại hóa cao.
Tại vòng chung kết lần này, các thí sinh, nhóm thí sinh đại diện cho 10 dự án trên.
Sẽ tham gia giới thiệu sản phẩm cũng như thuyết trình về chiến lược kinh doanh sản phẩm.
Và phản biện trước hội đồng ban giám khảo để lựa chọn ra 4 dự án xuất sắc nhất trao giải.
Trong đó giải nhất 20 triệu đồng, giải nhì 17 triệu đồng, hai giải ba mỗi giải 15 triệu đồng.
Các hãng xe khách không được thực hiện phụ thu nếu muốn tăng giá vé dịp Tết Mậu Tuất.
Phải thực hiện kê khai và thuyết minh cụ thể.
Đây là yêu cầu của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm trong việc quản lý tình trạng tăng giá vé xe dịp Tết sắp tới.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải thành phố không cho các hãng xe tăng phụ thu 20%, 40% và 60%.
Nhưng sẽ xem xét bản kê khai đề nghị tăng giá của các hãng trên cơ sở các yếu tố hình thành giá thay đổi.
Như lượng hành khách về chiều vào, chiều ra, giá xăng, dầu, vật tư, v.v.
Thanh tra giao thông sẽ kiểm tra, xử lý kiên quyết những hãng xe sai phạm về giá.
Như bán vé không có bảng niêm yết hoặc bảng niêm yết chưa có chữ ký, đóng dấu xác nhận của bến xe.
Đến thời điểm này, mới có 12 trên 250 hãng xe khách hoạt động tại bến xe miền Đông thực hiện kê khai niêm yết giá dịp Tết Mậu Tuất.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Đơn vị vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam một đối tượng để điều tra về hành vi.
Sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, mạng internet hoặc thiết bị số thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian ngắn từ tháng 11 năm 2017 đến nay, Nguyễn Đức Huy, sinh năm 1998.
Lê Văn Ngọc Tú sinh năm 1996 và Nguyễn Văn Đông sinh năm 1988, cùng trú tại thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Đã thực hiện trót lọt 14 vụ lừa đảo, chiếm đoạt gần 300 triệu đồng của 14 nạn nhân ở nhiều tỉnh, thành phố.
Thủ đoạn của các đối tượng là chiếm quyền kiểm soát tài khoản Facebook của những người đang hoặc từng đi nước ngoài.
Sau đó thông qua danh sách bạn bè, chúng tìm những người có quan hệ thân thiết.
Rồi vào nhắn tin với mục đích xin số tài khoản ngân hàng để gửi nhờ tiền từ nước ngoài về.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan công an tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ngày 27 tháng 12, Công an huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị cũng đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với bị can Nguyễn Văn Dũng, cán bộ làm công tác xóa đói giảm nghèo.
Tại xã Tà Rụt, huyện Đắk Rông với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn tố cáo của người bị hại, từ năm 2016 đến năm 2017, Nguyễn Văn Dũng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của nhiều hộ dân ở địa phương với tổng số tiền 116 triệu 100 nghìn đồng.
Với hình thức sẽ giúp các hộ dân này có nhà mới từ nguồn hỗ trợ của các chương trình dự án.
Nguyễn Văn Dũng đã yêu cầu các hộ nộp một khoản tiền để lo lót.
Tuy nhiên đã hơn một năm nay, những hộ này vẫn không có nhà mới.
Hiện lực lượng công an huyện Đắk Rông đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ án.
Nhằm rút kinh nghiệm từ thực tiễn và tạo tiền đề để xây dựng dự án cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư trên toàn quốc, Bộ Công an đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Triển khai thí điểm tại một số tỉnh thành phố, trong đó có dự án xây dựng hệ thống quản lý dân cư.
Tại thành phố Hải Phòng. Sau hơn 4 năm thực hiện, dự án tại Hải Phòng đã đạt hiệu quả.
Bộ Công an đã lựa chọn thành phố Hải Phòng làm thí điểm từ tháng 6 năm 2000.
Dự án xây dựng hệ thống quản lý dân cư.
Sử dụng tín dụng vốn ưu đãi chính phủ Hungary. Dự án này nhằm triển khai thực hiện.
Nghị định số 90 2010 NDCP của Chính phủ quy định về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đến tháng 2 năm 2017 thì Bộ Công an đã chủ trì phối hợp với Công an thành phố.
Ủy ban thành phố là thực hiện cái tổng kết dự án và bàn giao cho Công an Hải Phòng trực tiếp.
Là khai thác vận hành hệ thống.
Dự án đã đảm bảo được các cái tiến độ, yêu cầu, mục đích đề ra, để đảm bảo các cái nội dung mà khi mà xây dựng dự án. Và qua cái hoạt động từ điều hành từ tháng 2 năm 2017 đến nay thì phải nói là hệ thống cũng giúp ích rất là nhiều cho cái hoạt động chung của không những ngành công an mà các ngành khác.
Tính đến nay, dự án đã giúp Hải Phòng hoàn tất việc triển khai thu thập.
Nhập dữ liệu hơn 550 hộ dân thường trú trên địa bàn và tổ chức cấp số định danh cá nhân.
Cho 1,97 triệu công dân thành phố, đạt tỷ lệ hơn 99% tổng số dân. Xây dựng các quy trình.
Nghiệp vụ, triển khai các phần mềm ứng dụng nhằm thông qua công tác đăng ký, quản lý cư trú.
Cấp và quản lý căn cước công dân, cấp số định danh cá nhân cho trẻ em mới sinh để thu thập.
Cập nhật thông tin vào hệ thống.
Bên cạnh đó, quá trình khai thác cơ sở dữ liệu đã phát hiện, bắt giữ những đối tượng.
Có quyết định truy nã, góp phần giữ vững an ninh, trật tự an toàn xã hội địa phương. Cái nhất là về cái chuyên án nhất là về cái việc như là các đối tượng sử dụng cái thuốc lắc. Thế chúng tôi phải như là qua cái tra cứu dữ liệu dân cư để xác định cái độ tuổi chính xác của các đối tượng trong cái.
Chúng tôi cũng lần ra được cái đối tượng như là trước kia đăng ký hộ khẩu tại địa phương và hiện nay là KT2 nơi khác.
Qua cái dữ liệu dân cư thì cũng làm rõ được những là cái thân nhân của đối tượng, kịp thời cho những là cái chuyên án thành công.
Và đi đến cái kết quả rất là tốt.
Từ những kinh nghiệm triển khai thí điểm ở Hải Phòng, trong thời gian tới.
Bộ Công an sẽ tiếp tục mở rộng triển khai dự án xây dựng hệ thống quản lý dân cư.
Tại nhiều địa phương trên cả nước.
Trong phần tin quốc tế, chính trường Peru rơi vào vòng xoáy rối ren.
Nga tuyên bố vụ nổ Saint Petersburg là tấn công khủng bố.
Cuộc khủng hoảng chính trị ở Peru vẫn chưa có dấu hiệu lắng dịu.
Khi mà tiếp tục có thêm hai quan chức cấp cao nộp đơn từ chức.
Chỉ 3 ngày sau khi cựu Tổng thống Alberto Fujimori được tuyên.

Hiện nay làm gia tăng khả năng là Peru tiến hành cải tổ nội các trong những ngày tới.
Bộ trưởng Văn hóa Peru Salvador del Solar vừa đệ đơn từ chức lên Tổng thống Pedro Pablo Kuczynski.
Đồng thời gửi lời cảm ơn tới nhà lãnh đạo Peru đã cho ông cơ hội được phục vụ đất nước.
Trong khi đó, trong đơn từ chức, cố vấn Tổng thống Massimo San Roman nói rằng.
Một số đề xuất của ông không được lưu tâm.
Trước đó, Bộ trưởng Nội vụ nước này Carlo Bosobrio cũng đã rời nhiệm sở.
Thủ tướng Peru Mercedes Araoz tuyên bố tôn trọng quyết định của các quan chức trên.
Đồng thời cho biết đây là giai đoạn để chính phủ đánh giá toàn diện tình hình hiện nay.
Quyết định ân xá cựu Tổng thống Alberto Fujimori đẩy chính phủ Peru vào cuộc khủng hoảng chính trị mới.
Hàng loạt cuộc biểu tình phản đối cũng như tranh cãi pháp lý và y tế đã bùng phát.
Để xoa dịu căng thẳng, sau khi được ân xá, ông Fujimori đã công khai xin lỗi người dân.
Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố.
Vụ nổ tại siêu thị ở thành phố Saint Petersburg của Liên bang Nga vào ngày hôm qua làm 13 người bị thương, là một vụ tấn công khủng bố.
Phát biểu tại Điện Kremli, Tổng thống Putin khẳng định vụ nổ tại một siêu thị ở thành phố Saint Petersburg ngày 27 tháng 12 là hành động khủng bố.
Và cho biết hiện cơ quan an ninh Liên bang Nga đang nỗ lực ngăn chặn những âm mưu tấn công của các phần tử cực đoan.
Vụ nổ xảy ra tại siêu thị do một thiết bị chứa khoảng hai.
gram chất nổ đặt tại khu vực để túi sách của khách hàng trong siêu thị.
Hình ảnh từ camera cho thấy một người đàn ông khả nghi mặc áo khoác và đeo một chiếc ba lô lớn đi vào siêu thị trên.
Dư luận đang hết sức lo ngại về an ninh tại thành phố Saint Petersburg sau vụ đánh bom tàu điện ngầm hồi tháng 4 vừa qua khiến ít nhất 16 người thiệt mạng.
Chính phủ Hàn Quốc sẽ áp đặt thêm các biện pháp bổ sung, thắt chặt kiểm soát hoạt động mua bán các loại tiền ảo.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ một số đối tượng có thể sử dụng loại tiền tệ này vào mục đích rửa tiền. Thông tin này ngay lập.
Tức khiến đồng Bitcoin, đồng tiền ảo nóng nhất hiện nay, giảm giá mạnh. Các biện pháp của Hàn Quốc bao gồm lệnh cấm mở các tài khoản giao dịch tiền ảo ẩn danh, kèm theo một quy định cho phép đóng cửa các sàn giao dịch tiền ảo trên mạng trong trường hợp cần thiết.
Trong khi đó, các tài khoản giao dịch tiền ảo ẩn danh đang được sử dụng cũng sẽ phải dừng hoạt động vào tháng 1 năm 2020.
Sau quyết định của chính phủ Hàn Quốc, giá trị của đồng Bitcoin.
Đồng tiền ảo giá trị lớn nhất hiện nay, đã giảm hơn 11% xuống mức 13.827 đô la một bitcoin.
Trước đó, chính phủ Hàn Quốc đã ra lệnh cấm các tập đoàn và công ty tại nước này sử dụng tiền ảo như một hình thức thanh toán.
Ngoài ra, các loại tiền ảo được giao dịch tại Hàn Quốc có giá cao hơn rất nhiều so với các quốc gia khác.
Tính tới tháng 11 năm 2017, công ty viễn thông nhà nước Cuba Etesta đã nhận vô số lời than phiền từ các khách hàng.
Sử dụng mạng internet không dây công cộng của quốc gia này vì bị các hacker tấn công.
Etasa đã nhận được 672 cuộc gọi, chủ yếu phàn nàn về tình trạng người dùng bị những hacker đánh cắp dữ liệu tín dụng.
Sau khi truy cập tài khoản nhờ kết nối mạng wifi ở nơi công cộng như các công viên, trung tâm mua sắm.
Các tòa nhà lớn và một số khu vực truy cập công cộng khác.
Estasa cũng thừa nhận năm 2015, công ty đã nóng lòng triển khai mạng Wi-Fi công cộng.
Để đáp ứng mong mỏi lâu nay của người dân nên chưa có chứng nhận bảo mật phù hợp.
Công ty cũng đã phải chi tổng cộng 5.300 đô la để đền bù cho khách hàng vì những lỗi có liên quan tới vấn đề này.
Hiện nay khoảng 4 triệu người dân Cuba đã có thể tiếp cận mạng Internet.
Phần lớn thông qua 505 đầu phát wifi mà Etasa lắp đặt trên toàn quốc.
Mức phí cho một giờ kết nối internet tại Cuba là 1 đô la Mỹ.

Thân ái chào tạm biệt.